Tối nay, Công an quận 8 thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ điều tra làm rõ tin báo cướp tại phòng giao dịch Phú Lợi của ngân hàng Sacombank trên đường Phạm Thế Hiển.
Thông tin ban đầu vào khoảng 14 giờ 30 phút chiều ngày hôm nay, hai đối tượng bịt kín mặt, đội mũ, mặc áo khoác tối màu, chạy xe máy đến phòng giao dịch Phú Lợi của Sacombank trên đường Phạm Thế Hiển, sau đó giả là khách vào trong ngân hàng.
Một trong hai đối tượng đã cầm súng đe dọa nhân viên ngân hàng, bảo vệ và những người có mặt ở phòng giao dịch, buộc đưa tiền.
Theo đại diện ngân hàng, do các tài sản đều đã được cất giữ an toàn nên hai tên cướp không cướp được gì nên tẩu thoát khỏi hiện trường bằng xe gắn máy.
Công an cũng đã có mặt ngay sau đó để thu thập thông tin, hình ảnh camera, truy tìm đối tượng.